Ngày 15 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc tại quận 5 về thực hiện luật thi hành án dân sự trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn
Tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân quận, quận 5 đã nêu những khó khăn trong việc thiếu hụt số lượng biên chế so với khối lượng công việc trên địa bàn.
Trong đó, đơn vị cũng đưa ra kiến nghị không cắt giảm biên chế đối với các cơ quan thi hành án dân sự tại địa bàn tp hcm.
Đại biểu cũng nêu kiến nghị đối với việc xem xét chỉnh sửa một số điều luật bị trùng lập, chồng chéo, xem xét nâng mức án phí song song với việc quy định cụ thể những đối tượng được hỗ trợ án phí.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tổng hợp các ý kiến, kiến nghị, đồng thời yêu cầu các cơ quan, ban ngành trên địa bàn quận 5 gửi văn bản bổ sung, giải thích các nội dung đề xuất đến Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sớm nhất.